Trên thế giới, Italia vẫn là quốc gia có số ca tử vong do nhiễm virus SARS-CoV-2 cao nhất thế giới.
Số ca tử vong vì nhiễm virus ở nước này là 10.032 người.
Sau khi tăng thêm 889 ca trong ngày hôm qua, ngày 28 tháng 3, trong khi tổng số ca nhiễm là 92.472 ca.
Từ ngày 28 tháng 3, Italia áp dụng quy định mới đối với tất cả các trường hợp nhập cảnh vào nước này.
Những người nhập cảnh bằng đường hàng không, đường sắt, đường biển và đường bộ đều phải cung cấp cho người điều hành phương tiện các thông tin về lý do di chuyển, địa chỉ nơi ở.
Họ sẽ phải cách ly bắt buộc đủ 14 ngày tại đây.
Những người không có các triệu chứng nhiễm bệnh đều phải có trách nhiệm liên hệ ngay với cơ quan chức năng địa phương và chịu sự giám sát tình trạng sức khỏe của cơ quan y tế.
Chính phủ Italia tuyên bố treo cờ rủ và dành một phút mặc niệm để tưởng nhớ những nạn nhân của đại dịch COVID-19.